Sách, giấy khai tử khai sinh không đúng theo quy định. Cụ thể, ông Đàm Văn Minh với trách nhiệm là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quảng Châu đã tham mưu.

một và hai đối tượng đại lý cấp hai

dựa trên cái lệnh đảng game đế chế
Đánh bạc thuộc các tỉnh thành phố khác nhau trên cả nước.

Cầu Giấy, Hà Nội để quản lý trang web với hàng trăm giao dịch mỗi ngày.

vâng có một người bởi vì độ cái đấy nó có sẵn không
nó dựa trên hình thức tài xỉu không
Có sẵn rồi. Có sẵn. Vâng. Nó dựa trên hình thức tài xỉu. Không, không dựa trên hình thức tài xỉu mà nó dựa trên cái hình thức cái đặc thù của cái game đế chế.
Bởi vì là cái game đế chế thì nó phân ra có 16.
Quân thì nó 8 quân chẵn và 8 quân lẻ. 8.
Quân là có cung và 8 quân không có cung.
Các bình luận viên, kỹ thuật viên sẽ tạo bàn cho các con bạc cá cược trực tiếp với hệ thống.
Hoặc các con bạc có thể tự tạo bàn để đặt cược với nhau trên web.
Người thắng sẽ được gấp đôi lượng tiền ảo.
Còn hệ thống sẽ cắt lại của người thắng từ 1 đến 1,5% số tiền thắng.
Các cái hình thức này thì thông thường thì là do anh Huấn hoặc là một số nhân viên người ta nghĩ ra ý tưởng.
Thì khi mà có xây dựng được đầy đủ ý tưởng rồi.
Thì anh Huấn sẽ duyệt và em sẽ là người đưa cái ý tưởng đấy vào cái trang mạng này.
Với các hình thức cá cược khác nhau.
Tất cả các cái việc cá cược thì là do kỹ thuật viên sẽ phải mở cái việc cá cược đấy.
Mở gọi là bọn em gọi là mở các bàn hoặc là mở các lượt chơi thì các người chơi sẽ bị giới hạn trong các lượt chơi đấy.
Mỗi game show bọn em sẽ thông thường một buổi quay sẽ quay khoảng 20 đến 30 lượt.
Thì người chơi sẽ chỉ được cược trong 30 lượt thôi.
Khi hết game show nghỉ thì người chơi sẽ không được cược nữa.
Sau thời gian lần theo dấu vết, thâm nhập vào đường dây đánh bạc online và có đủ chứng cứ phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã tiến hành khám xét khẩn cấp 4 địa điểm liên quan tới hoạt động tổ chức đánh bạc và chỗ ở của các đại lý trong đường dây này.
Tăng vật thu giữ gồm nhiều tài sản có giá trị, trong đó có 12 sổ tiết kiệm của Phí Văn Huấn với tổng giá trị lên tới 69,8 tỷ đồng.
Thường thường là cái nhóm này thì là đa phần là nhóm đã quan hệ với nhau từ rất lâu.
Thứ nhất là xuất phát điểm là từ cái việc mà.
Mở các quán internet và chơi game cùng với nhau, chơi game cùng nhau và khép kín toàn bộ cái hoạt động của nó là khép kín hoàn toàn.
Không tuyển dụng nhân viên bên ngoài để che giấu cái sự quản lý của cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã phối hợp với các đơn vị liên quan tập trung thu giữ tang vật với hàng trăm máy tính, điện thoại di động, kết sắt, sổ tiết kiệm có giá trị hàng trăm tỷ đồng.
Đồng thời đã ra quyết định khởi tố vụ án và 56 bị can trong đường dây tổ chức đánh bạc này.
Và để ứng phó với COVID-19 vào chiều ngày hôm nay, Cục Y tế đã có buổi làm việc với Bệnh viện Công an Hà Nội về công tác chuẩn bị cho việc cách ly, phòng bệnh COVID-19.
Bệnh viện Công an Hà Nội cho biết đã xây dựng kế hoạch, phương án cụ thể về phòng chống dịch bệnh, chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ các trang thiết bị y tế phòng bệnh, tăng cường nhân lực, tập huấn thường xuyên cho các nhân viên y tế về biện pháp phòng chống COVID.
Bệnh viện cũng đã sẵn sàng thực hiện việc cách ly phân luồng bệnh nhân theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Sau khi thăm các khu vực triển khai cách ly, phòng theo dõi, phòng hồi sức cấp cứu, Cục Y tế Bộ Công an đánh giá cao công tác chủ động phòng chống dịch bệnh COVID tại Bệnh viện Công an Hà Nội.
Buổi tập huấn cập nhật cho nhân viên y tế các bệnh xá cơ sở và các nhà nghỉ dưỡng.
Thuộc các đơn vị công an phía Nam những thông tin mới nhất về quy trình chuẩn đoán.
Và điều trị viêm đường hô hấp cấp covid mười chín, đồng thời hướng dẫn các tình huống tiếp nhận ca bệnh.
Cách ly tại nhà, phòng ngừa lây nhiễm chéo, lây nhiễm cho nhân viên y tế theo đúng quy định của bộ.
Trước đó, trong buổi kiểm tra công tác phòng chống lây nhiễm COVID-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19, Bộ Công an đã giao cho Bệnh viện 30 tháng 4.
Chịu trách nhiệm trong việc hướng dẫn cách phòng ngừa và tiếp nhận điều trị đối với bệnh nhân công tác.
Trong lực lượng công an phía Nam.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Đã tổ chức kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tại một số cơ sở giam giữ, cải tạo trại viên phạm nhân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Phun thuốc diệt khuẩn.
Tăng cường các pano tuyên truyền.
Vệ sinh nơi làm việc.
Đó là một trong những phương án chủ động để phòng chống dịch bệnh của cơ sở giáo dục bắt buộc Thanh Hà, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bởi huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đang là một trong những địa phương có nhiều bệnh nhân dương tính với COVID-19.
Là triển khai cái kế hoạch giao cho Bộ Y tế xây dựng cái kế hoạch cụ thể về cách phòng chống lây nhiễm, phun hóa chất phòng dịch.
Hai là tuyên truyền phổ biến quán triệt đến cán bộ chiến sĩ và trại viên.
Về cái tác hại của cái dịch bệnh cũng như là cái việc cách phòng chống lây nhiễm.
Để cho cán bộ chiến sĩ cũng như trại viên là yên tâm xác định rõ về cái cơ chế lây bệnh, không hoang mang dao động về tư tưởng.
Và cần thiết có thể là mỗi cán bộ chiến sĩ chúng tôi sẽ là một cái tuyên truyền viên trong vấn đề về phòng chống dịch bệnh này.
Còn đây là hình ảnh tại trại giam Vĩnh Quang, tỉnh Vĩnh Phúc.
Mỗi phương tiện ra vào đều phải khử trùng trước như thế này.
Tại mỗi buồng giam, các cán bộ trại đều tuyên truyền phổ biến cách phòng chống dịch bệnh đến mỗi phạm nhân.
Ngoài ra, đoàn công tác cũng đã kiểm tra các phân khu, nơi ở của các trại viên phạm nhân.
Đồng thời khuyến cáo đến toàn thể cán bộ chiến sĩ, trại viên và thân nhân đến thăm gặp. Chúng tôi đã có chủ động là thứ nhất là ngay từ lúc đó.
Thông báo cho dán các thông báo ở ngay phía ngoài cổng trại để cho các gia đình và cả bà con nhân dân biết được. Liên hệ với Cục Y tế của Bộ Công an để xin cấp các trang thiết bị, công cụ và thuốc sát khuẩn.
Tất cả các phạm nhân chúng tôi học tập và cải tạo tại trại giam Vĩnh Quang thì đều thấy là yên tâm.
Bởi vì là có một cái môi trường rất lành mạnh, bởi vì là ban giám thị cùng hội đồng cán bộ đã tạo điều kiện cho chúng tôi.
Và phòng ngừa dịch bệnh chúng tôi là thật là an toàn.
Trong ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Cũng đã trao hàng nghìn chiếc khẩu trang cho các đơn vị cơ sở.
Đây là những chiếc khẩu trang đã được truyền hình Công an Nhân dân và tập đoàn IKEA trao tặng cho đơn vị này.
Nhằm góp sức chung tay phòng chống dịch.
Đặc biệt, các cơ sở cũng đều chủ động các phương án đột xuất có thể xảy ra.
Chúng tôi cũng đã trao tặng cho cơ sở giáo dục Thanh Hà 1.000 khẩu trang.
Mặc dù nó rất ít ỏi, thế nhưng mà nó cũng góp phần vào cái giải quyết cái khó khăn.
Trong cái thời điểm hiện tại.
Cùng với những cái việc đấy thì chúng tôi cũng chỉ đạo các đơn vị rằng là dự kiến các tình huống có thể xảy ra.
Chuẩn bị các phương tiện, dụng cụ, thuốc men, phòng cách ly ở khu bệnh xá của các đơn vị.
Hay là cái khu mà điều trị cách ly.
Theo Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Tại các đơn vị trực thuộc cục trên phạm vi cả nước.
Chưa phát hiện trường hợp nào dương tính với covid mười chín.
Tuy nhiên, mỗi cơ sở vẫn luôn chủ động phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo an toàn cho các cán bộ chiến sĩ trại viên phạm nhân bằng những hành động cụ thể.